2025-2030, xây dựng lực lượng công an tỉnh thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị. Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng bằng khen cờ thi đua của Bộ Công an đối với các đơn vị cá nhân có thành tích trong phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2022. Trong năm 2022, tình trạng phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã giảm 13,4%. Đây là con số thống kê được báo cáo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai chương trình công tác công an năm 2023 của Công an thành phố Hải Phòng diễn ra vào sáng ngày hôm nay. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.

trong năm qua công an sơn la đã thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống tội phạm triển khai tổ chức có hiệu quả năm đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm triển khai các nhiệm vụ giải pháp hình sự so với hai nghìn hai mươi
Quý Mão năm 2023. Cũng tại hội nghị, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 4 tập thể và 5 cá nhân, 13 tập thể và 25 cá nhân đã được tặng cờ thi đua và bằng khen của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai nhiệm vụ năm 2023. Dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an. Trong năm qua, Công an Sơn La đã thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống tội phạm, đạt và vượt các chỉ tiêu Bộ giao, triển khai tổ chức có hiệu quả 5 đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, triển khai các nhiệm vụ giải pháp kéo giảm được 47,12% số vụ phạm pháp hình sự so với 2019, không để hình thành tội phạm có tổ chức. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao được quan tâm chỉ đạo, đạt nhiều kết quả nổi bật, đã chủ động phát hiện và khởi tố điều tra 30 vụ án kinh tế, 14 vụ án tham nhũng chức vụ, trong đó có nhiều vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm. Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố đạt 91,4%, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao. Điều tra khám phá 1.665 trên 1.672 vụ, đạt 99,58%, trong đó án rất nghiêm trọng, đạt 100%. Bắt, vận động, thanh loại đối tượng truy nã hiện hành đạt 30%, đối tượng truy nã phát sinh đạt 77,27%. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Sơn La thời gian qua đã đạt được, đồng tình với những phương hướng, nhiệm vụ công tác đã đề ra. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao huân chương chiến công hạng nhất cho Công an huyện Vân Hồ, trao tặng cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho 3 tập thể, lãnh đạo tỉnh tặng cờ thi đua của Ủy ban Nhân dân tỉnh cho 2 tập thể, Giám đốc Công an tỉnh tặng danh hiệu đơn vị quyết thắng cho 18 đơn vị. Trước đó vào ngày 25 tháng 12, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm khảo
Sát mặt bằng công trình Trung tâm Điều dưỡng và Phục hồi chức năng Bộ Công an tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị nghiên cứu.
Học tập quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe những nội dung cơ bản của chương trình hành động số 18.
Ngày 14 tháng 12 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương, thực hiện nghị quyết kết luận hội nghị.
Lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, Nghị quyết số 27 NQTVK ngày 9 tháng 11 năm 2022.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 về tiếp tục xây dựng và hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 28 NQTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 29 NQTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Về tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và kết luận số 45 KLTVK ngày 17 tháng 11 năm 2022, hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Về định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Việc học tập, quán triệt nghị quyết là đợt sinh hoạt chính trị có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, cán bộ, đảng viên.
Trong việc triển khai thực hiện các quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, các giải pháp trọng tâm.
Nhằm sớm đưa nội dung văn kiện hội nghị vào cuộc sống, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội.